Cách thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định khoảng 12 hải lý là xã đảo Nhân Châu, hay còn gọi là Cù Lao Xanh.
Có diện tích tự nhiên là 350 hectare, nhiều thắng cảnh đẹp lại gần đất liền nên có tiềm lực phát triển du lịch rất lớn.
Thế nhưng đến nay đời sống nhân dân trên đảo vẫn gặp rất nhiều khó khăn.
Nguyên nhân chính là do xã đảo chưa có điện lưới quốc gia, phải chạy máy phát điện 12 tiếng mỗi ngày.
Xã đảo Nhơn Châu hiện có dân số 2.500 người với trên 500 hộ dân.
Phần lớn làm nghề đánh bắt gần bờ truyền thống.
Anh Trần Huệ Thiện cùng vợ đều là giáo viên trường tiểu học, trung học cơ sở Nhân Châu.
Hiện giờ gia đình đang sống trong phòng công vụ của trường.
Việc trên đảo chỉ chạy máy phát điện vào 6 tiếng buổi sáng và 6 tiếng buổi tối.
Khiến cho vợ chồng trẻ này gặp khá nhiều khó khăn trong sắp xếp giờ giấc sinh hoạt.

nguyên nhân chính là do xã đảo chỉ chạy máy phát điện mười hai tiếng buổi sáng và sáu tiếng buổi tối khiến cho vợ chồng trẻ này gặp khó khăn trong sắp xếp giấc sinh hoạt

nguyên nhân chính là do xã đảo chưa có điện lưới quốc gia phải chạy máy phát điện mười hai tiếng buổi tối khiến cho vợ chồng trẻ này gặp khó khăn trong sắp xếp giấc sinh hoạt